Thông tin chúng tôi vừa nhận được, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã phá thành công đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy với số lượng đặc biệt lớn từ Hải Phòng vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Các đối tượng trong đường dây bị bắt giữ bao gồm Đỗ Thái Dũng sinh năm 1991, quê Hải Phòng, Võ Xuân Tú sinh năm 1959, quê Hà Nội, Trần Quang Hưng sinh năm 1980 và Vương Duy Hiển sinh năm 1979 cùng quê Hưng Yên. Đào Thị Hồng sinh năm 1962, Lê Thị Bảo Anh sinh năm 1985 và Nguyễn Tuấn Kiệt sinh năm 1973 cùng quê thành phố Hồ Chí Minh. Cầm đầu đường dây là Đỗ Thái Dũng, nguồn ma túy được y mua từ
Sau đó thuê Trường và Hưng vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Hưng cũng là đối tượng trợ giúp đắc lực cho Dũng trong việc mua bán ma túy cho các đối tượng, trong đó có Đào Thị Hồng và Lê Thị Bảo Anh.
Sau một thời gian dài theo dõi, ngày 5 và ngày 9 tháng 1, trinh sát đã tiến hành vây bắt các đối tượng khi chúng đang thực hiện giao dịch.
Tang vật thu giữ bao gồm hơn 18 kg ma túy đá, 120 g heroin, 99 viên thuốc lắc và nhiều tang vật khác có giá trị.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé